Thưa quý vị, Samsung dự kiến đầu tư thêm khoảng 1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm trong thời gian tới tại Việt Nam.
Đây là dự kiến của ông Park Hak-kyu, tổng giám đốc phụ trách tài chính của tập đoàn Samsung.
Khi làm việc với Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vào chiều nay 9 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao nỗ lực, quyết tâm và những kết quả kinh doanh.
Tại Việt Nam của tập đoàn Samsung, đóng góp tích cực vào kim ngạch xuất nhập khẩu và phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn quan tâm, coi trọng việc cải thiện môi trường đầu tư.
Cải cách thủ tục hành chính, đẩy mạnh ba đột phá chiến lược về xây dựng, hoàn thiện thể chế.
Cơ chế chính sách, phát triển hạ tầng, đào tạo nhân lực chất lượng cao, tiếp tục đàm phán các hiệp định.
Thương mại tự do, mở rộng thị trường xuất khẩu mới, từ đó tạo điều kiện thuận lợi, giảm chi phí tuân thủ.
Chi phí logistics cho các doanh nghiệp nước ngoài hoạt động sản xuất kinh doanh lâu dài, hiệu quả, bền vững tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết các cơ quan chức năng của Việt Nam luôn sẵn sàng đối thoại, lắng nghe ý kiến, giải quyết các đề xuất kiến nghị.
Của các doanh nghiệp theo thẩm quyền. Mong muốn Samsung tiếp tục hỗ trợ Việt Nam nâng cao hơn nữa năng lực doanh nghiệp.
Trong nước để có thể tham gia có hiệu quả hơn nữa chuỗi cung ứng của tập đoàn, đẩy mạnh hợp tác để đưa các doanh nghiệp.
Công nghệ số của Việt Nam trở thành đối tác trong hệ sinh thái của Samsung, phối hợp chặt chẽ với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Để triển khai thực chất và hiệu quả các trung tâm đào tạo đặt tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia, tăng cường đầu tư.
Và mở rộng trung tâm R&D, hỗ trợ hoạt động khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo tại Việt Nam, tiếp tục mở rộng hoạt động.
Coi Việt Nam là cứ điểm sản xuất chiến lược, nghiên cứu, phát triển và sản xuất các sản phẩm chủ lực ra thị trường quốc tế.
Tổng Giám đốc Park Ha-kyo đánh giá cao sự hỗ trợ tích cực hiệu quả của phía Việt Nam đã góp phần giúp Samsung vượt qua.
Những khó khăn thách thức thời gian qua, mong muốn và tin tưởng Việt Nam sẽ liên tục cải thiện môi trường kinh doanh.
Ông cho biết Samsung dự kiến đầu tư thêm khoảng 1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm vào thời gian tới tại Việt Nam, tiếp tục nâng số lượng.
Doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi cung ứng và đẩy mạnh hợp tác đào tạo nhân lực. Trong thời gian tới, tiếp tục phát huy.
Những kết quả hợp tác tốt đẹp trên cơ sở tin cậy cao những năm qua.
Samsung cam kết sẽ luôn đồng hành với Việt Nam, nỗ lực hết sức nhằm góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ trì hội nghị về chủ trương tổ chức các hoạt động trọng điểm hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2024.
Cùng với tuyên truyền tổ chức các hoạt động kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 35 năm năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, Tổng cục Chính trị đã và đang tích cực chủ động triển khai các nội dung trọng tâm.
Tổ chức phối hợp biên soạn và phát hành đề cương tuyên truyền 80 năm ngày truyền thống Tổng cục Chính trị.
Xây dựng phim 80 năm vững bước dưới cờ Đảng, sách ảnh 80 năm những chặng đường vẻ vang.
Hội thảo khoa học Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam 80 năm vững bước dưới cờ Đảng.
Làm tốt công tác chuẩn bị gặp mặt kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống Tổng cục Chính trị tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội.
Đại tướng Lương Cường yêu cầu các cơ quan đơn vị cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Chủ động triển khai các nội dung đã xác định trong kế hoạch tương xứng với tầm vóc, ý nghĩa của sự kiện kỷ niệm 80 năm.
Ngày quốc phòng toàn dân, bảo đảm đúng thời gian, chất lượng, hiệu quả, an toàn tuyệt đối.
Xây dựng kế hoạch cụ thể, phân công, giao nhiệm vụ rõ ràng, làm tốt công tác chuẩn bị lễ kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống Tổng cục Chính trị.
Được diễn ra trang trọng, chú đáo và ý nghĩa.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác, sáng nay tại thủ đô Viêng Chăn, Bộ Quốc phòng Lào tổ chức buổi nói chuyện chuyên đề.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tham dự sự kiện có khoảng 400 đại biểu là tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân Lào.
Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng được mời làm diễn giả chính.
Tại buổi nói chuyện chuyên đề nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ tại Lào.
Đại sứ Nguyễn Bá Hùng đã tập trung chia sẻ làm rõ hai vấn đề, đó là ý nghĩa tầm quan trọng và tác động hết sức quan trọng.
Của chiến thắng Điện Biên Phủ đối với Lào và tình đoàn kết và liên minh chiến đấu đặc biệt Việt Nam Lào.
Theo đại sứ, qua quá trình liên minh chiến đấu với dấu mốc lịch sử là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Hai dân tộc Việt Nam Lào càng thêm tin tưởng vào sự tất thắng của liên minh chiến đấu giữa hai nước.
Tin tưởng vững chắc vào tình đoàn kết gắn bó khăng khít thủy chung sâu đậm Việt Nam Lào.
Đây là nền móng vững chắc, không thế lực nào có thể phá vỡ được, để các thế hệ sau tiếp tục củng cố, tăng cường.
Mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước trong thời kỳ mới.
Nhân kỷ niệm 71 năm ngày thành lập Cục Quản lý xuất nhập cảnh, 13 tháng 5 năm 1953, 13 tháng 5 năm 2000.
Ngày 9 tháng 5, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an tổ chức chương trình trao tặng giải thưởng.
Gương mặt trẻ quản lý xuất nhập cảnh tiêu biểu cho 10 đoàn viên thanh niên tiêu biểu lần thứ nhất.
Giải thưởng gương mặt trẻ quản lý xuất nhập cảnh tiêu biểu nhằm mục đích tôn vinh những gương mặt trẻ trong lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc, tiêu biểu trong công tác chiến đấu, học tập.
Những gương mặt trẻ được lựa chọn trong số hơn 1.000 đoàn viên thanh niên của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh toàn quốc.
Đã luôn sung kích, tận tụy, sáng tạo trong công tác, có nhiều nỗ lực, cống hiến.
Nhiều công trình phần việc được các cấp ghi nhận và đánh giá cao.
Tôi cũng luôn nhận được sự quan tâm, chỉ đạo và hướng dẫn nhiệt tình của các đồng chí trong Đảng ủy, lãnh đạo đơn vị.
Và sự hỗ trợ giúp sức của cán bộ chiến sĩ để tôi hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Còn bản thân thì cũng luôn tâm niệm là sẽ đem hết khả năng, tinh thần và trách nhiệm để cống hiến.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng ủy lãnh đạo đơn vị giao phó.
Khi được lựa chọn là một trong 10 gương mặt trẻ thanh niên xuất nhập cảnh tiêu biểu.
Lần thứ nhất, tôi cảm thấy rất là xúc động, vinh dự và tự hào.
Đây cũng là sự động viên, sự khích lệ tinh thần đối với cá nhân tôi cũng như các đồng chí được trao tặng giải thưởng ngày hôm nay.
Là một cán bộ trẻ thì tôi phải biết là tôi phải luôn rèn luyện để ngày càng học tập tốt hơn.
Và xứng đáng với những gì mà lãnh đạo và cơ quan đã tạo điều kiện cho thế hệ trẻ như chúng tôi.
Qua các vòng xét chọn nghiêm túc chặt chẽ.
Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã quyết định trao tặng gương mặt trẻ.
Quản lý xuất nhập cảnh tiêu biểu cho 10 đoàn viên thanh niên tiêu biểu lần thứ nhất.
Thời gian tới, để phát huy hơn nữa sức trẻ trên mọi lĩnh vực công tác.
Tuổi trẻ lực lượng quản lý xuất nhập cảnh sẽ tiếp tục phát triển và nâng cao trình độ chuyên môn.
Đáp ứng được yêu cầu xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tổ chức lễ dâng hương báo công tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thực tế hiện nay tiêu chuẩn kỹ thuật áp dụng cho các dự án đường sắt đô thị tại Việt Nam thay đổi theo nhà tài trợ.
Ở mỗi dự án lại sử dụng công nghệ khác nhau, áp dụng hệ thống tiêu chuẩn khác nhau, dẫn tới khó khăn trong quản lý.
Và để hoàn thành mục tiêu 2 năm nữa, Hà Nội sẽ có 100 km đường sắt đô thị.
Thì việc đồng nhất hệ thống quy chuẩn cho các dự án chính là yếu tố then chốt giúp tháo gỡ những vướng mắc nội.

Điều này dẫn tới nguy cơ lãng phí nguồn lực, chi phí vận hành.
Xa hơn, Việt Nam khó phát triển nền công nghiệp phụ trợ cho ngành đường sắt.
Từ sự thiếu đồng bộ này cũng gây ra sự trở ngại rất lớn để đẩy nhanh tiến độ hay xây dựng song song các dự án.
Một số hạng mục đã được nghiệm thu thanh toán lại không hiện hữu tại công trình, một số đoạn kênh mương không có tấm bê tông lót chắn và chỉ hoàn thành khoảng 25% khối lượng so với phần nghiệm thu.